Để chủ động ứng phó với bão số 12 và mưa lũ sau bão, đặc biệt là áp thấp nhiệt đới mới có khả năng mạnh lên thành bão số 13.
Ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công văn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố Bắc Trung Bộ, Trung Trung Bộ.
Và các bộ ngành liên quan khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với bão số 12 và mưa lũ sau bão.
Trong đó tập trung thực hiện một số nội dung.
Đối với tuyến biển, bằng mọi biện pháp thông báo, hướng dẫn cho các tàu thuyền đang còn hoạt động trong khu vực nguy hiểm.
Khẩn trương di chuyển, tránh trú, bảo đảm an toàn, chủ động triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người và phương tiện.
Kể cả các tàu thuyền đã neo đậu tại khu vực tránh trú.
Lưu ý đối với các tàu vận tải biển, tàu vãng lai neo đậu ở các cửa sông đề phòng lũ lớn.
Chủ động dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm, thuốc men trên các đảo và các khu vực có nguy cơ xảy ra ngập lụt chia cắt.
Tổ chức bắn pháo hiệu đồng loạt dọc tuyến biển khu vực chịu ảnh hưởng của bão vào tối ngày chín tháng mười một.
Trên đất liền, tổ chức chằng chống nhà cửa, chặt tỉa cành cây, có phương án đảm bảo an toàn cho người dân tại các nhà cao tầng.
Nhất là tại các nhà kính dễ xảy ra rủi ro khi bão đổ bộ.
Thông tin đầy đủ, kịp thời cho khách du lịch, nhất là khách quốc tế về diễn biến của bão bằng cả hai ngôn ngữ Việt, Anh.
Để chủ động phòng tránh, hạn chế để du khách di chuyển hoặc ra đường khi không cần thiết trong thời gian bão đổ bộ.
Các đơn vị địa phương chỉ đạo huy động lực lượng giúp dân thu hoạch lúa, hoa màu đã đến kỳ thu hoạch.
Có phương án bảo đảm an toàn cho gia súc, gia cầm, nhất là đối với các trang trại, cơ sở chăn nuôi.
Tập trung tại các khu vực có nguy cơ xảy ra ngập lụt.
Tổ chức vận hành hồ chứa thủy lợi, thủy điện theo quy trình, đảm bảo an toàn công trình và hạ du.
Kiểm tra việc cung cấp thông tin tới chính quyền, người dân khu vực hạ du trước khi xả lũ theo quy định.
Đối với các hồ đã đầy nước cần chủ động điều tiết để đón lũ. Tăng cường thời lượng phát sóng các tin.
Truyền thông, phổ biến, hướng dẫn cho người dân kiến thức, kỹ năng phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại do thiên tai.
Khánh Hòa được dự báo là một trong những địa phương sẽ chịu ảnh hưởng của cơn bão số 12.
Vì vậy, các biện pháp chuẩn bị ứng phó với cơn bão đang được tỉnh Khánh Hòa tích cực triển khai.
Trong đó đặc biệt chú trọng công tác sơ tán dân ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang là địa phương có nhiều hộ dân sinh sống trên sườn núi.
Theo thống kê của chính quyền địa phương, trên địa bàn phường hiện có 90 hộ dân với gần 400 nhân khẩu.
Nằm trong các khu vực có nguy cơ sạt lở cao.
Để bảo đảm an toàn cho các hộ này, phường đã thành lập các tổ công tác.
Đến từng hộ tuyên truyền vận động người dân khẩn trương di rời đến nơi an toàn.
Thì để ứng phó với bão số 12 thì Ủy ban phường cũng đã phân công cho các thành viên của Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và phối hợp với các tổ dân phố cũng như là các điểm sơ tán trên địa bàn phường để thứ nhất là rà soát các hộ có nguy cơ sạt lở, rồi có phương án vận động tuyên truyền các hộ về nhà người thân hoặc là đến các điểm mà địa phương đã bố trí để trú ẩn khi mà có mưa lớn hoặc là bão lũ xảy ra. Ở nghe bẻo béo là sợ cơ mà mưa xuống mà mưa hơi lớn cũng sợ nữa, đâu có ngủ được đâu. Để thông béo thì mình cũng đi thôi. Bây giờ cũng có thông béo không đi xuống nhà quen ở chứ đâu dám ở này. Thôn Thành Đạt và thôn Thành Phát của xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Cũng là khu vực có nguy cơ sạt lở cao.
Công tác di rời dân đến nơi an toàn cũng đã được chính quyền địa phương gấp rút triển khai trong chiều ngày 9 tháng 11.
Công tác di rời dân phải bảo đảm hoàn thành xong trước 18 giờ chiều cùng ngày.
Các hộ có người già và trẻ em được các lực lượng ưu tiên di rời trước để bảo đảm an toàn. Và chúng tôi cũng đã ra lệnh cho tất cả chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện thị thành phố, Ủy ban nhân dân các xã thị trấn, các phường trên địa bàn toàn tỉnh là phải thực hiện nghiêm công điện của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và phải sớm đưa bà con về nơi trú ẩn thật là an toàn. Những trường hợp mà do tiết
Của quay lại lồng bè và quay lại các cái nhà ở tạm bợ của mình ở các cái khu vực là phải thực hiện cưỡng chế ngay.
Tôi đề nghị là Chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp là phải khẩn trương để thực hiện cái di dời ngay trước 18 giờ ngày 9 tháng 11 hôm nay.
Để chúng ta đảm bảo cái an toàn tuyệt đối cho mọi người dân.
Bên cạnh việc tổ chức di rời các hộ dân sinh sống tại những nơi nguy hiểm.
Tỉnh Khánh Hòa cũng đã tiến hành kêu gọi tàu thuyền vào nơi neo đậu an toàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã thông báo.
Cấm tàu thuyền ra khơi và các hoạt động đánh bắt thủy hải sản ven bờ trên biển kể từ 18 giờ ngày hôm nay.